Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Hiếu, sinh năm 1989.
Trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người sau 15 giờ điều tra, truy xét.
Trước đó, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tọa lạc ở ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình.
Ngồi bàn nhậu kế bên nhìn mình. Sau đó Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi.
Không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một con dao Thái Lan đâm vào người của Sơn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an Đồng Tháp đã đến hiện trường khám nghiệm tử thi và truy xét nhanh đối tượng.
Qua 15 giờ truy tìm, lực lượng công an đã bắt nóng đối tượng gây án.
Đang lẫn trốn ở xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc bước đầu, Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.
Liên quan đến vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp giật tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân.
Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam. Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính đối tượng này.
Theo đó, thanh niên này là Trần Bá Sơn, 23 tuổi, chú thôn Tân Phú, xã Tam Phú, thành phố.
Tam Kỳ. Qua lấy lời khai ban đầu, Trần Bá Sơn khai có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này, Trần Bá Sơn có biểu hiện bị ngáo đá.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 8, một người đàn ông bịt mặt, mặc áo thun, quần jean.
Chạy xe máy và không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt.
Tại đây, đối tượng lớn tiếng uy hiếp những người trong tiệm rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Chứng kiến sự hung hãn của đối tượng, ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Nhiều khách hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Sau khi đập phá, người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Lên tới nửa tỷ đồng, bắt giữ nhóm đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Sau một thời gian điều tra, ngày 16 tháng 8, ban chuyên án đã bắt giữ được 8 đối tượng.
Trong đó đối tượng cầm đầu là Tạ Văn Hùng sinh năm 1996, chú huyện Diễn Châu.
Tăng vật cơ quan chức năng thu giữ được là một sổ ghi số lô đề, 12 cáp ghi số đề và 11 điện thoại di động.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Tạ Quang Hùng đã tổ chức đường dây cho các con bạc tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô đề hoạt động có tổ chức.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng liên lạc qua ứng dụng mạng xã hội.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 500 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Tạ Văn Hùng về tội tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số lô đề.
Bảy đối tượng còn lại về tội đánh bạc.
Trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Huế liên tiếp đánh sập nhiều đường dây cung cấp ma túy trên địa bàn.
Bắt xử lý nhiều đối tượng.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Các đối tượng đã thực hiện mua bán ma túy bằng hình thức chuyển khoản và chỉ điểm.
Nhận hàng, lợi dụng chuyển phát nhanh hoặc là gửi hàng bằng xe khách.
Lôi kéo thanh thiếu niên làm chân rết, làm shipper hoặc nhằm không bị lộ diện.
Ẩn nấp tại các khu trung cư, nhà nghỉ, khách sạn, quán karaoke, quán bar.
Nhằm qua mắt lực lượng công an.
Ngày 2 tháng 8, trước địa chỉ số 1 đường Hà Huy Tập, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Lực lượng công an bắt quả tang Hồ Viết Hiệp, chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tàng trữ trên người 5 viên nén và một gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục phát hiện Hiệp giấu trong phòng khách sạn đang lưu trú.
10 viên nén và 5 gói ma túy.
Ngoài ra, đối tượng còn cất giấu 5 gói ma túy khác tại một gốc cây trên đường Lâm Hoàng.
Phường Vĩ Dạ, tp Huế.
Tiếp tục mở rộng vụ án, công an tp Huế bắt khẩn cấp đối với Hồ Ngọc Chí Công.
Chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế là mắt xích cung cấp ma túy cho Hiệp.
Đồng thời bắt khẩn cấp đối với Mai Quốc Thành, chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thu giữ 231 viên nén, 12 gói ma túy.
Thành khai nhận mua số ma túy trên nhằm mục đích bán cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Tại quán bar trên địa bàn.
Cho người nghiện ở nhà tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa và thu giữ 65 gói ma túy đá. Khám xét tại nhà, cơ quan công an đã thu giữ thêm 80 gói ma túy đá, tổng trọng lượng gần 80 gram. Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Tiến là con rể của Kim Anh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, Kim Anh khai nhận đã cùng với Lê Văn Tiến đi mua ma túy về bán lại cho một số đối tượng nghiện để bán kiếm lời.
Liên quan đến vụ xe khách lạng lách trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các bị can bị khởi tố gồm.
Phạm Văn Thái, 40 tuổi, chủ xe của nhà xe Thái Đạt, chạy tuyến Bắc Cạn Nam Định.
Lâm Văn Thảo, 35 tuổi, lái xe của nhà xe Thái Đạt, trực tiếp điều khiển xe khách mang biển kiểm soát 18B một.
Và Nguyễn Văn Duy, 39 tuổi, lái xe ô tô mang biển kiểm soát 17B 22216 chạy tuyến Định Hóa Tiền Hải, Thái Bình.
Trước đó, dư luận đã phản ánh hai xe khách di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe khách đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau gây nguy hiểm cho các xe ô tô đi cùng chiều di chuyển trên đường.
Và qua xác minh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 đã tiến hành lập hồ sơ ban đầu.
Và bàn giao toàn bộ các tài liệu liên quan cũng như người và phương tiện cho công an thành phố Thái Nguyên để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất nhựa vĩ tuyến Plastic ở số 228B thôn 5, xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Theo người dân địa phương, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng nay ngày 29 tháng 8, ngọn lửa bốc cháy tại cơ sở sản xuất nhựa Vĩ Tuyến Plastic.
Tại địa chỉ số 228 B, thôn 5, xã Quảng Minh, chi nhánh công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại xuất nhập khẩu Vĩ Tuyến.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người và hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang có mặt tại hiện trường nỗ lực dập tắt đám cháy.